Hành trình về nguồn, dâng hương tưởng niệm tại đền thờ Bác Hồ ở an toàn khu Định Hóa, Thái Nguyên.
Thăm khu di tích lịch sử nơi đại hội lần thứ hai của Đảng ta ra nghị quyết về thành lập báo Nhân dân và thăm nơi báo Nhân dân ra số đầu tiên.
Hành trình về nguồn cũng là dịp mà cán bộ phóng viên báo Nhân dân tri ân tới đồng bào nơi đây.